Xin kính chào quý vị và các bạn. Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới.
Do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu và biến tính, đưa gió đông đến đông nam dầu ẩm vào.
Nên khu vực này tiếp tục duy trì tình trạng nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù vào đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ có xuống gia tăng đáng kể, cao nhất trong ngày mai là 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng từ 1 đến 3 độ trong 2 ngày kế tiếp.
Còn tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong thời kỳ 3 ngày tới.
Do ít chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh ở phía Bắc nên trời chỉ nhiều mây và có sương mù.
Về đêm và sáng sớm, mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện vài nơi với lượng không đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là 25 hai mươi tám độ, khu Tây Bắc có nơi cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Khối khí lạnh suy yếu không còn là tác nhân gây mưa cho các tỉnh Trung Bộ nữa.
Kết hợp với trường phân kỳ trên cao bao trùm trên cả khu vực.
Chính vì vậy, thời tiết trong 3 ngày tới tại Trung Bộ khá ổn định.
Ngày nắng ít mưa, dự báo nhiệt độ sẽ tăng dần.
Cao nhất là 29 độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, vùng núi phía Tây có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận chỉ có mưa rào vài nơi vào đêm.
Ngày có nắng với cường độ vừa phải, nhiệt độ cao nhất từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9 là 29 đến 32 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, trong hôm nay và 3 ngày tới, thời tiết tiếp tục duy trì trạng thái ngày nắng, ít mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động từ 28 cho đến 31 độ, sau đó tăng nhẹ thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực Nam Bộ cũng có thời tiết không mưa, ngày nắng oi với nhiệt độ khá cao.
Trưa chiều có thể tăng lên mức là 31 cho đến 34 độ, có nơi cao hơn ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.